Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An vừa tiến hành điều tra làm rõ một đường dây lừa đảo chạy việc làm.
Và bắt giữ hai đối tượng đã lừa hơn 60 trường hợp với số tiền trên 10 tỷ đồng.
Từ lời khai của người bị hại, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An đã đấu tranh làm rõ vụ việc.
Lợi dụng nhu cầu xin việc làm của nhiều sinh viên tốt nghiệp ngành y.
Trần Thị Phượng sinh năm 1962 ở phường Hưng Bình, thành phố Vinh đã nhận xin việc làm cho hơn 60 trường hợp với số tiền trên 10 tỷ đồng.
Theo lời khai thì Trần Thị Phượng chuyển hồ sơ và một phần tiền cho đối tượng thứ hai trong đường dây lừa đảo là Thái Thị Lan.
Trú tại phường Lê Lợi, thành phố Vinh để chạy việc.
Tính đến thời điểm trước khi bị bắt, số tiền mà Trần Thị Phượng chiếm giữ là khoảng 3 tỷ đồng.
Thái Thị Lan chiếm giữ gần 7 tỷ đồng.
Ngày 4 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố hai đối tượng trên về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.